Bộ Tài chính đã họp thông báo về việc Chính phủ ban hành Nghị định số 52 về cho vay nước ngoài của Chính phủ đối với Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, tỷ lệ cho vay lại các dự án đầu tư phát triển kinh tế xã hội của địa phương được xác định theo điều kiện của nguồn vốn, vay ODA và vay ưu đãi.
Tỷ lệ cho vay lại vốn ODA dự kiến chia làm 5 nhóm, bao gồm 3 nhóm đối với các tỉnh nhận trợ cấp từ ngân sách trung ương và 2 nhóm đối với các tỉnh điều tiết về ngân sách trung ương.
Đối với vốn vay ưu đãi, tỷ lệ cho vay lại chia làm 3 nhóm, bao gồm nhóm các địa phương khó khăn nhất được ngân sách trung ương trợ cấp trên 70% và có huyện thuộc danh mục nghị quyết 30A của chính phủ.
Nhóm các tỉnh khác nhận trợ cấp từ ngân sách trung ương và nhóm các tỉnh có điều tiết về trung ương.
Đối với các dự án đầu tư.
Theo phương thức hợp tác công tư PPP, tỷ lệ cho vay lại thống nhất là 70.
Ngược lại, các địa phương khi vay phải tuân thủ quy định vay và trách nhiệm trả nợ đối với mỗi dự án.
Nghị định số 52 của Chính phủ hy vọng sẽ nâng cao tính chủ động của địa phương trong quản lý thực hiện dự án và góp phần quản lý hiệu quả nợ của địa phương.